Liên quan đến những sai phạm ở tòa nhà trái phép trên đèo Mã Pì Lèng, ngày 14 tháng 10, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang về công trình nhà nghỉ, nhà hàng Panorama xây dựng trên đèo Mã Pì Lèng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Theo công văn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thống nhất quan điểm và phương hướng giải quyết của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang liên quan đến công trình Panorama.
Bộ đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang chỉ đạo các cơ quan chức năng xử lý các sai phạm theo đúng quy định của pháp luật, tham vấn ý kiến chuyên gia để có giải pháp khắc phục phù hợp theo hướng cải tạo, chỉnh trang thành điểm dừng chân ngắm cảnh với quy mô kiến trúc phù hợp, không làm ảnh hưởng đến tầm nhìn toàn cảnh, đảm bảo an toàn hài hòa với cảnh quan thiên nhiên, không gây tác động tiêu cực đến môi trường, phù hợp với bản sắc văn hóa truyền thống đồng bào các dân tộc ở Hà Giang.
Và đồng thời phải thực hiện đầy đủ các quy trình, thủ tục lập, thẩm định, phê duyệt dự án theo đúng quy định của pháp luật trước khi triển khai thực hiện.